Báo và đồng thời và phân công phân bổ người để mà hướng dẫn đảm bảo an toàn giao thông cho người dân khi qua những điểm ngập lụt để tránh tình trạng xấu nhất có thể xảy ra.
Dù trong những ngày tới tại khu vực miền Trung nói chung và tỉnh Thừa Thiên Huế nói riêng.
Sẽ tiếp tục có mưa to, nguy cơ sạt lở vẫn luôn thường trực.
Vì vậy người dân cũng cần hạn chế lưu thông trên những tuyến đường có nguy cơ sạt lở trong thời điểm này.
Hiện lũ trên các sông từ Quảng Nam đến Bình Định đã đạt đỉnh.
Cảnh báo vào ngày hôm nay 25 tháng 10 trên các sông ở Phú Yên.
Và Khánh Hòa khả năng sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Và trong đợt lũ này thì đỉnh lũ các sông ở Phú Yên, Khánh Hòa lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Đỉnh lũ trên các sông như sau.
Trên sông Thu Bồn, Quảng Nam, tại Câu Lâu là 2,88 m, đo vào lúc 1 giờ 25 tháng 10.
Dưới báo động 2 là 0,12 m.
Trên sông Trà Khúc, Quảng Ngãi tại Trà Khúc là 5.
Vào lúc 22 h 24 tháng 10, trên báo động 2 0,71 m.
Trên sông Vệ, Quảng Ngãi tại sông Vệ là 4,19 m.
Vào lúc 23 h 24 tháng 10, dưới báo động 3 0,31 m.
Trên sông Côn Bình Định tại Thạnh Hòa là 7,64 m.
Lúc 1 giờ ngày 25 tháng 10, dưới báo động 3 0,36 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông.
Khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang.
Đối tượng Phạm Thị Hoa sinh năm 1960, trú tại đội 5 thôn.
Lữ, xã Tiên Phương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào hồi 12 h 15 phút ngày 24 tháng 10 tại tổ 3 phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang đối tượng Hoa.
Khi đang tàng trữ vận chuyển ma túy.
Vật chứng thu giữ tại chỗ gồm một bánh heroin có khối lượng 355,13 gram.
Hai điện thoại di động, một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Hoa khai nhận.
Đang trên đường vận chuyển ma túy lên thành phố Bắc Kạn để tiêu thụ thì bị bắt.
Hoa là đối tượng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Điều tra làm rõ việc phát hiện một người đàn ông tử vong ở tư thế treo cổ trong nhà riêng.
Trước đó khoảng 20 h ngày 24 tháng 10.
Người nhà kiểm tra thì phát hiện ông.
Trần Thanh Sang sinh năm 1981, tử vong trong căn nhà số 276 đường Thống Nhất.
Phường 16, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận thông tin, công an phường đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an quận Gò Vấp cũng đã có mặt để lấy lời khai những người liên quan.
Đồng thời nhân viên y tế để xác minh xem nạn nhân có yếu tố dịch tễ hay không.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
cơ quan cảnh sát
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam đối với Huỳnh Văn Đầy.
Sinh năm 1995, trú tại xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Đầy khai nhận vào chiều ngày bảy tháng 10.
Trọng lúc nhậu với nhau giữa Đầy và Lý Tùng Anh.
Sinh năm 1984, trú tại ấp An Hưng, xã An Minh Bắc, nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến cự cãi.
Do bị Tùng Anh dùng tay đánh đầy tức giận.
Dùng hai cái tô bằng mica tấn công liên tiếp khiến vùng đầu của Tùng Anh bị chảy máu.
Nghe tin anh mình bị đánh, Lý Vũ Anh sinh năm 1988, em ruột của Tùng Anh.
Bèn lấy dao tìm đầy để giải quyết.
Tuy nhiên khi gặp nhau, Vũ Anh đã bị đầy dùng tuyếp sắt thủ sẵn trong người đánh vào đầu.
Tay và mặt dẫn đến bất tỉnh.
Gây án xong Đầy bỏ chạy về nhà thì bị công an bắt giữ khẩn cấp. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.